Chiều nay ngày 12 tháng 11, với 100% số đại biểu có mặt tán thành, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện liên quan.
Theo nghị quyết, Quốc hội giao Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và các tổ chức cơ quan có liên quan theo thẩm quyền tiến hành rà soát các dự án luật và các văn bản pháp luật khác.
Để kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới kịp thời, bảo đảm tính thống nhất.
Của hệ thống pháp luật và đúng lộ trình thực hiện các cam kết trong hiệp định CPTPP.
Thủ tướng Chính phủ chịu trách nhiệm phê duyệt và chỉ đạo các cơ quan, tổ chức có liên quan ở trung ương và địa phương.
Triển khai kế hoạch thực hiện hiệp định CPTPP, chú trọng đào tạo nguồn nhân lực để bảo đảm tận dụng và phát huy.
Các cơ hội, lợi ích mà hiệp định CPTPP đem lại, đồng thời xây dựng, triển khai hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Và xử lý những tác động bất lợi có thể phát sinh trong quá trình thực hiện hiệp định CPTPP.
Thông tin tuyên truyền kịp thời, đầy đủ nội dung hiệp định để tạo sự thống nhất trong nhận thức và hành động.
Của hệ thống chính trị, doanh nghiệp và người dân về việc Việt Nam tham gia hiệp định CPTPP.
Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành có liên quan hoàn thành thủ tục phê chuẩn hiệp định CPTPP.
Và thông báo thời điểm có hiệu lực đối với Việt Nam.